Ngày 4 tháng 11, theo thông tin từ Sở Chỉ huy Tiền phương tỉnh Quảng Nam.
Trước tình hình phức tạp của cơn bão số 10, từ ngày mai mùng 5 tháng 11, các hoạt động tìm kiếm những người còn đang mất tích.
Tại huyện Nam Trà My và huyện Phước Sơn sẽ được tạm dừng để bảo đảm an toàn cho các lực lượng.
Do ảnh hưởng của bão số 10, dự báo từ đêm nay mùng 4 tháng 11 đến ngày mùng 6 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Sẽ xuất hiện mưa vừa đến mưa to. Do đó, để bảo đảm an toàn cho lực lượng và phương tiện tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn.
Từ sáng ngày 5 tháng 11, công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích trong các vụ sạt lở đất trên địa bàn tỉnh sẽ tạm dừng.
Cho đến ngay sau khi bão tan và thời tiết thuận lợi mới tiếp tục tổ chức trở lại.
Trong những ngày qua, các lực lượng cứu hộ đã sử dụng nhiều phương tiện cùng gần 1.000 cán bộ chiến sĩ của các lực lượng.
Để tìm kiếm các nạn nhân mất tích, song địa hình và thời tiết đã khiến cho công tác tìm kiếm gặp nhiều trở ngại.
Hiện còn 19 người mất tích tại các huyện Nam Trà My, Phước Sơn, Bắc Trà My và Hiệp Đức vẫn chưa được tìm thấy.